Bốn đối tượng bị truy nã về tội giết người đang tháo chạy bằng ô tô đã bị lực lượng cảnh sát giao thông Khánh Hòa.
Đón lõng bắt giữ tại km 1413 quốc lộ 1 hướng tp Hcm, Hà Nội.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm ba nam và một nữ là Châu Đức Minh Luân, Nguyễn Hoàng Duy Khương.
Nguyễn Đình Phong và Đào Minh Trúc cùng chú tại tp hcm.
Và đây là bốn đối tượng bị truy nã về tội giết người đang trên đường tháo chạy bằng ô tô.
Qua đấu tranh bước đầu, các đối tượng khai nhận đã thực hiện hành vi giết người tại tp hcm.